Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra quyết định khảo sát, xác định vị trí, ranh giới, diện tích chính xác.
Khu di chỉ vườn chuối, Dền Rắn và Mỏ Phượng tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Văn bản số 404 TB VP của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, ngày 25 tháng 11.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân thành phố, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Ngô Văn Quý.
Đã chủ trì cuộc họp nghe báo cáo về di chỉ khảo cổ vườn chuối, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Tham dự cuộc họp có Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao, các phó giám đốc các sở xây dựng.
Quy hoạch kiến trúc, Tài nguyên và Môi trường cùng Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức và các đơn vị liên quan.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu trên cơ sở xác định vị trí, ranh giới, diện tích chính xác.
Đối chiếu với bản đồ quy hoạch khu vực, đề xuất phạm vi khảo cổ, phương án bảo tồn.
Khai quật di rời thích hợp từng địa điểm, bảo đảm vừa bảo tồn di sản vừa phát triển bền vững.
Phối hợp Sở Tài chính đề xuất kinh phí thực hiện đúng quy định.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 3 năm 2020.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các sở xây dựng, quy hoạch kiến trúc, tài nguyên và môi trường.
Cùng Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức, Tổng công ty Cổ phần Thương mại Xây dựng Việt Nam.
Chủ động phối hợp, bảo đảm công tác khảo sát, khảo cổ thực hiện đúng tiến độ.